Yêu cầu tiếp tục ra soát, xét nghiệm sàng lọc cho trường hợp nguy cơ cao nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Theo đó, từ nay đến ngày 25 tháng 7, thành phố sẽ rà soát, xác minh và lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Đồng loạt cho các trường hợp nguy cơ cao như các trường hợp ho, sốt chưa có nguyên nhân rõ ràng.
Nghi ngờ mắc COVID-19, không cần yếu tố dịch tễ, thời gian bắt đầu có triệu chứng từ ngày mười tháng 7.
Thành phố sử dụng phương pháp xét nghiệm real time PCR, lấy mẫu gộp thực địa hoặc xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Sở Y tế giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố hướng dẫn chuyên môn, tổ chức thực hiện và đôn đốc.
Các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã ra soát và lấy mẫu xét nghiệm để đánh giá nguy cơ, giám sát trọng điểm tại cộng đồng.
Theo số liệu cập nhật từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 442 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Riêng từ ngày năm tháng 7 đến nay là 183 trường hợp. Đáng chú ý là có 3 ổ dịch mới phát sinh từ ngày 16 tháng 7 đến nay.
Có số ca mắc khá cao, tại số 90 Nguyễn Khuyến là 34 ca, B8 Tân Mai.
16 ca và 132 Bùi Thị Xuân 14 ca.
Từ 0 giờ ngày hôm nay 19 tháng 7, Hà Nội đã thực hiện theo công điện số 15 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng với các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương, lực lượng công an nhân dân vẫn đang nỗ lực trên tuyến đầu chống dịch.
Tuy nhiên, nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn vẫn được chú trọng quan tâm.
Không có sự chủ quan lơ là, các tổ công tác đặc biệt 141 của Công an thành phố Hà Nội.
Vẫn đang thực hiện nhiệm vụ chốt trực bất kể đêm ngày để đảm bảo an ninh trật tự.
Kịp thời ngăn chặn các đối tượng lợi dụng dịch bệnh để thực hiện hành vi phạm tội.
Ghi nhận của phóng viên thời sự trước thời điểm chỉ thị số 15 có hiệu lực.
Đường phố có thương người qua lại hơn. Tuy nhiên, tình trạng người dân vi phạm luật giao thông cũng vẫn diễn ra.
Chỉ trong khoảng thời gian ngắn, tổ công tác làm nhiệm vụ.
Phóng viên đã ghi nhận được nhiều trường hợp có những hành vi quay đầu xe khi thấy lực lượng chức năng.
Hoặc người dân ra đường mà vẫn vô tư quên mũ bảo hiểm. Đây trong cốp là có mũ. Có, sao lại không đội lên? Không phải bởi vì là đưa ông anh say quá nó vội về thay để thay quần áo xong đi lên để đưa ông anh về. Cái này thì thật sự mình sai là mình hiểu, chứ không phải là mình cố tình.
Có những thống kê của các lực lượng nghiệp vụ về phòng chống tội phạm cho thấy cũng có thể lợi dụng tình hình dịch bệnh đường vắng, các đối tượng hoạt động trộm cắp, rồi những đối tượng thanh niên mà tụ tập đông người, phóng nhanh, rồi lạng lách ở trên đường phố. Chúng tôi cũng đã thực hiện ý kiến chỉ đạo là phải triển khai tổ chức để ngăn chặn ngay.
Phát hiện hành vi vi phạm và phát hiện những đối tượng có hoạt động phạm pháp hình sự là chúng tôi kiên quyết trấn áp và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đây là tuyến đường rộng, khi lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Nhiều đối tượng là thanh thiếu niên có hành vi phóng nhanh.
Ẩu, thậm chí thông chốt như thế này.
Ngoài ra, trong thời điểm dịch Covid-19 như hiện nay.
Cùng với việc bảo đảm an ninh trật tự trên toàn địa bàn.
Các tổ công tác 141 cũng phải kiêm nhiệm thêm công tác tuyên truyền tới người dân.
Chính sách, chỉ thị của chính phủ trong phòng chống dịch COVID-19.
Liên tục nhắc nhở người dân khi không có việc cần thiết phải hạn chế ra đường.
Đeo khẩu trang để tránh lây lan dịch bệnh.
Em có biết chỉ thị 15 mới của chính phủ là hạn chế từ 0 giờ ngày 19 tháng 7 là hạn chế ra đường không?
Không có việc cần thiết đâu.
Em đã nắm được việc đấy chưa?
em đã được tuyên truyền nhắc nhở chưa
Em đã xem TV thời sự báo đài chưa?
Hay trên mạng chưa?
Thế sao bây giờ này vẫn ra đường làm gì?
Em mua thực phẩm ạ. Mua thực phẩm.
Vâng.
Em mua thực phẩm gì, những thực phẩm gì giờ này?
Em mua mì tôm.
Mì tôm sao phải nhiều người ra đường thế?
Bây giờ em đi tận 4 người là như nào?
Nếu mà em có thể mua thực phẩm thì em có thể đi một người thôi em ạ.
Nhu phẩm thiết yếu em đi một người.
Thế sao lại?
Lại đi hai ba người, bốn người, thậm chí là bốn người như này.
Em sợ không ôm được.
Không ôm được á.
Thì không đưa mua được thì nhà nước có để cho mình thiếu lương thực đâu mà em phải mua tích trữ làm gì.
Em mua vừa đủ để em dùng thôi.
Siêu thị bây giờ là cung cấp đầy đủ cơ mà.
Có phải là để thiếu thốn cho mình đâu mà mình phải đi mua nhiều để mình ôm làm gì.
bây giờ cái lỗi vi phạm của em

Xe ra kiểm tra nào.
Các lực lượng trong tổ 1 chúng tôi cũng xác định.
Việc chống dịch Covid cũng như là chống giặc.
Nên là cái việc đảm bảo cán bộ chiến sĩ trong tổ.
Phải đảm bảo về công tác phòng chống dịch trước tiên.
Là phải sát khuẩn tay trước khi làm nhiệm vụ, đeo khẩu trang.
Cũng như là đảm bảo cái giãn cách.
Khi mà thực hiện cái chỉ thị 15 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Và trong công tác xử lý thì.
Trong tổ công tác cũng đảm bảo đầy đủ như thuốc.
Sát khuẩn khẩu trang để khi mà người tham gia giao thông.
Người ta không đeo khẩu trang thì chúng tôi cũng.
Cấp cho người dân kịp thời đeo khẩu trang.
Để phòng chống dịch Covid 19.
Và cái việc nữa là chúng tôi cũng tuyên truyền.
Những người tham gia giao thông.
Là vấn đề phải thực hiện nghiêm.
chỉ thị mười năm của chủ tịch ủy quan nhân dân vô lội

Mà còn là nhiệm vụ chung của toàn lực lượng công an nhân dân.
Sáng nay, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với trường hợp.
Đăng tải nội dung thông tin sai sự thật.
Xúc phạm uy tín của lực lượng công an trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó vào lúc 5 giờ 10 phút ngày 27 tháng 6 năm.
2021, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an Hà Nam.
Phát hiện tài khoản Facebook L s cuộc đời.
Của một nam thanh niên sinh năm 1988.
Đang tạm trú tại phường Bạch Thượng, thị xã Duy Tiên, Hà Nam.
Đã đăng tải thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín.
Của cảnh sát giao thông công an thị xã Duy Tiên.
Trên mạng xã hội Facebook.
Làm việc với cơ quan công an, thanh niên trên đã thừa nhận.
Việc đăng tải nội dung thông tin trên tài khoản Facebook của mình.
Là sai sự thật và xin được gỡ bỏ thông tin.
Đồng thời cam kết không tái phạm.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp.
Với Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Nam.
Đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với thanh niên nói trên.
Số tiền 5 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành.
Tỉnh Nghệ An cho biết đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá.
Nhóm đối tượng này do Nguyễn Văn Minh.
Sinh năm 1987, trú tại xóm 8 xã Viên Thành.
Huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cầm đầu.
Tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Các trận đấu thuộc vòng chung kết Euro 2020.
Các đối tượng thỏa thuận nhận các kèo cá độ.
Qua những tài khoản mạng xã hội có độ bảo mật cao.
Như Zalo, Telegram, sau đó xóa tất cả các tin nhắn.
Hình ảnh liên quan đến hành vi cá độ để tránh bị phát hiện.
Lực lượng công an thu giữ một laptop.
Một cuốn sổ ghi chép, 9 điện thoại di động.
Và hơn 120 triệu đồng tiền mặt.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định.
Trong khoảng thời gian từ 12 tháng 6.
Đến 12 tháng 7 năm 2021.
Nhóm đối tượng đã thực hiện nhiều giao dịch cá độ bóng đá.
Với tổng số tiền khoảng 4,3 tỷ đồng.
Bộ Y tế cho biết tính đến sáng nay.
Nước ta có tổng số ca bệnh nhiễm covid mười chín.
Được điều trị khỏi là 10.667 ca.
Có thêm 22.654 người được tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín trong ngày hôm qua.
Tổng cộng đã thực hiện tiêm chủng được.

Được tiêm mũi 1, trong số đó thì những người đã được tiêm một mũi là gần 4 triệu người.
Số người đã được tiêm đủ hai mũi là hơn 300.000 người.
Trong sáng ngày hôm nay.
Nước ta cũng ghi nhận thêm 2.015 ca mắc mới COVID-19.
Và riêng thành phố Hồ Chí Minh thì đã là 1.535 ca.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản khẩn.
Gửi các đơn vị trực thuộc các bệnh viện.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Về việc phòng ngừa lây nhiễm chéo covid mười chín.
Cho nhân viên y tế trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Hiện số lượng bệnh nhân covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Những ngày qua tăng cao.
Nguy cơ lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế rất cao.
Nếu không thực hiện nghiêm các quy định về kiểm soát lây nhiễm.
Thực tế là tỉnh Đồng Nai đã có hơn 10 nhân viên y tế.
Bị lây nhiễm chéo covid mười chín.
Khi làm nhiệm vụ điều trị cho bệnh nhân.
Do đó, để tránh lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế.
Phục vụ chăm sóc, khám và điều trị cho bệnh nhân.
Tại các cơ sở điều trị covid mười chín.
Các khu cách ly tập trung và các cơ sở khám chữa bệnh.
Các đơn vị cần thực hiện nghiêm hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về phòng và kiểm soát lây nhiễm chéo covid mười chín.
Trong cơ sở khám chữa bệnh.
Định kỳ 3 ngày một lần tổ chức xét nghiệm test nhanh covid mười chín.
Và sử dụng phương pháp RT PCR nếu có nghi ngờ.
Phun khử khuẩn 2 ngày một lần.
Và phun khử khuẩn ngay khi cần thiết.
Tại nơi tiếp nhận ca mắc mới.
Sau khi di chuyển người bệnh đi nơi khác.
Nơi ở của nhân viên y tế cũng phải được phun khử khuẩn 2 ngày một lần.
Những ngày gần đây, dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Có những diễn biến phức tạp.
Do đó, thành phố khuyến cáo người dân khai báo y tế diện rộng.
Để nhanh chóng khoanh vùng dịch tễ, dập dịch thành công.
Những ngày gần đây, trạm y tế này tiếp nhận.
Và hướng dẫn khai báo y tế cho nhiều người dân.
Đây là những trường hợp có tiếp xúc.
Hoặc liên quan đến lịch trình các điểm đến.
của những ca bệnh covid mười chín
đã được phát triển
Đã được công bố trước đó.
Ngay khi có thông tin khuyến cáo mở rộng khai báo y tế.
Để sàng lọc sars cov hai.
Nhiều người dân đã chủ động thực hiện.

Trong ngày hôm qua 18 tháng 7 có liên quan đến 6 chuỗi lây nhiễm.
Trong đó đáng chú ý là chuỗi lây nhiễm.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Hoa.
Khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Triểu.
Ghi nhận thêm 22 ca mắc.
Chuỗi lây nhiễm tại khu vực đường Nguyễn Phước Nguyên.
Phường An Khê, quận Thanh Khê.
Ghi nhận thêm 16 ca mắc mới.
Việc phát hiện các ca mắc mới do các địa phương.
Và ngành y tế đẩy nhanh tốc độ truy vết.
Hệ thống khai báo y tế được kích hoạt.
Người dân tự giác đến khai báo.
Và lấy mẫu xét nghiệm. Chúng ta phải điều tra truy vết và nắm được thông tin của những trường hợp F0, F1. Và nếu như người dân đã nắm được hết thông tin đó thì mình làm cái khai báo y tế thì cực kỳ nhanh và cực kỳ hiệu quả, và nó sẽ không có giảm giảm được cái lượng mà những cái trường hợp F mà không biết mình có thể mình cách.
Mở rộng khai báo y tế trên diện rộng.
Có sự phối hợp nhịp nhàng giữa tuyến y tế cơ sở.
và chính quyền địa phương.
Và sự chủ động của người dân.
Với những chiến lược được thay đổi.
Theo từng diễn biến của dịch bệnh.
Đã giúp Đà Nẵng chủ động kiểm soát dịch.
Một cách hiệu quả nhất.
Bộ Y tế vừa có công văn số 5741 BTKCB.
Gửi các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Y tế các ngành, các bệnh viện trực thuộc trường đại học.
Về việc củng cố hệ thống cơ sở khám chữa bệnh.
Để bảo đảm công tác cấp cứu.
điều trị người bệnh covid mười chín.
Bộ Y tế cho biết để chủ động sẵn sàng.
Đáp ứng tình hình dịch covid mười chín đang gia tăng.
Về số lượng, tốc độ và mức độ lây truyền.
Tăng số bệnh nhân nặng ở các tỉnh thành phố.
Và đặc biệt ứng phó với tình huống.
Nghiêm trọng hơn ở một số tỉnh thành phố.
Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị trên chỉ đạo.
Các cơ sở khám bệnh chữa bệnh khẩn trương.
Triển khai thực hiện củng cố hệ thống cơ sở.
Khám chữa bệnh. Theo đó, tất cả các bệnh viện.
Tuyến huyện, bệnh viện hạng 2.
Tối thiểu phải có hệ thống oxy trung tâm.
Thiết bị và nhân lực để thực hiện được.
Kỹ thuật thở oxy qua mặt nạ.
Thở oxy dòng cao HFNC.
Tại các bệnh viện đa khoa tuyến hạng một.
Trở lên ở khoa hồi sức tích cực.
Tối thiểu 50 giường và sẵn sàng mở rộng.
Giường với hệ thống oxy trung tâm.
Đào tạo nhân lực có trình độ để thực hiện.
Các kỹ thuật hồi sức cấp cứu nâng cao.
Như thở máy xâm nhập, ecmo, lọc máu.
Để tiếp nhận cấp cứu điều trị.
Bệnh nhân nặng nguy kịch. Tại các bệnh viện.
Được phân công phụ trách khu vực cần.
Nhanh chóng thiết lập trung tâm cấp cứu để tiếp nhận.
Bệnh nhân nặng, nguy kịch khi vượt quá.
Năng lực của các bệnh viện như Bệnh viện Đa khoa.
Trung ương Cần Thơ trước mắt thiết lập.
Khoa hồi sức tích cực 50 giường, sau đó.
Tăng lên 100 và 200 giường.
Các bệnh viện tuyến trung ương cần củng cố.
Mở rộng khoa hồi sức tích cực để sẵn sàng.
Tiếp nhận điều trị người bệnh nặng, nguy kịch.
Khi vượt quá năng lực tuyến dưới.
Cùng với đó, đào tạo thiết lập nhiều đội nhóm.
Có đủ năng lực hồi sức tích cực nâng cao.
Như thở máy xâm nhập, ecmo, lọc máu.
Để sẵn sàng hỗ trợ các địa phương.
Khi có yêu cầu hỗ trợ. Các tỉnh thành phố.
Giả soát và bảo đảm khả năng cung cấp.
Oxy y tế, tuyệt đối không để tình trạng.
Thiếu oxy y tế trong cấp cứu và điều trị.
Ngay sau khi Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Ký ban hành quyết định về việc triển khai.
Các biện pháp cấp bách phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Thì đã có hiện tượng người dân đổ xô đến.
Một số siêu thị, cửa hàng để mua sắm.
Tích trữ hàng hóa lương thực thực phẩm.
Trước tình hình này, Bộ Công Thương cho biết.
Thành phố Hà Nội đã bảo đảm dự trữ đầy đủ.
Bảy nhóm hàng thiết yếu đáp ứng đủ.
Nhu cầu tiêu dùng của người dân trong các tình huống.
Có thể xảy ra.
Chiều ngày 18 tháng 7, Sở Công Thương Hà Nội.
Đã làm việc với các doanh nghiệp sản xuất.
Kinh doanh trên địa bàn về phương án bảo đảm.
Hàng hóa thiết yếu, sẵn sàng ứng phó.
Với dịch covid mười chín nhằm bảo đảm đủ.
Hàng hóa phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Sở Công Thương Hà Nội cho biết.
Đến thời điểm hiện nay, nguồn hàng hóa thiết yếu.
Dự trữ để phục vụ người dân tăng từ 30.

Sức mua tăng nóng vài ngày thì.
Nguồn hàng vẫn dồi dào.
Hôm qua, lực lượng quản lý thị trường.
Thành phố Hà Nội phối hợp cùng đội chống buôn lậu.
Công an thành phố Hà Nội phát hiện một đường dây.
Mua bán que test nhanh covid mười chín.
Do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng tử.
Kiểm tra đối với cơ sở xoa bóp bấm huyệt.
Tại phòng 304 trung cư.
HH 3B Linh Đàm, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ một.
Mang nhãn hiệu Nasocheck.
Của Cộng hòa Liên bang Đức.
Số que test trên không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc, tiếp tục truy tìm nguồn gốc.
Của số hàng, lực lượng chức năng phát hiện.
Tại điểm kinh doanh do ông Nguyễn Tiến Vĩnh.
Tại quận Thanh Xuân, phát hiện thu giữ.
Cùng mang nhãn hiệu trên và không có.
Hóa đơn chứng tử.
Vào khoảng 10 giờ 45 phút sáng ngày hôm qua.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Covid 19 thuộc khu vực 11, phường.
Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Công an quận Cái Răng phát hiện một tài xế.
Làm giả giấy xét nghiệm để được qua.
Chốt kiểm dịch.
Qua làm việc, tài xế tên Nhật.
Khai nhận vào ngày 10 tháng 7.
Test nhanh cho kết quả âm tính và được cấp giấy.
Theo quy định để đi chở hàng.
Những ngày sau, để qua được chốt tiếp mà không phải.
Đi xét nghiệm lại, Nhật về nhà làm giả.
Giấy xét nghiệm bằng cách dùng mẫu giấy nhỏ.
Dán đè lên ngày trong giấy.
Kết quả xét nghiệm được cấp vào ngày 10 tháng 7.
Rồi dùng máy photo.
Rồi dùng máy phô tô màu phô tô ra hai bản.
Mang sẵn trong người để khi nào.
Cần qua chốt thì lấy ra dùng.
Viết ghi ngày vào giấy.
Cơ quan chức năng cũng xác định là trước đó.
Vào ngày 11 tháng 7 thì Nhật đã sử dụng.
Giấy xét nghiệm để qua chốt kiểm dịch với lộ trình.
Từ xã Phong Hòa, huyện Lai Vung.
Đến xã Thới Hưng, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Rồi trở về trong ngày.
Ngày 18 tháng 7, Nhật đã làm giả.
Giấy xét nghiệm ghi vào ngày 17 tháng 7.
Để thực hiện lộ trình như trên thì bị phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Cho biết đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá.
Nhóm đối tượng này do Nguyễn Văn Minh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại xóm 8 xã Viên Thành.
huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cầm đầu.
Tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Các trận đấu thuộc vòng chung kết Euro 2020.
Các đối tượng thỏa thuận nhận các kèo cá độ.
Qua những tài khoản mạng xã hội.
Có độ bảo mật cao như Zalo, Telegram.
Sau đó xóa tất cả các tin nhắn, hình ảnh.
Liên quan đến hành vi cá độ để tránh bị phát hiện.
Lực lượng công an thu giữ một máy tính sách tay.
Một cuốn sổ ghi chép.
Chín điện thoại di động và hơn 120 triệu đồng tiền mặt.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định.
Trong khoảng thời gian từ ngày 12 tháng 6.
Đến ngày 12 tháng 7 năm 2021.
Nhóm đối tượng đã thực hiện.
Nhiều giao dịch cá độ bóng đá.
Với tổng số tiền khoảng 4,3 tỷ đồng.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết.
Chỉ tính từ đầu tháng 7 đến nay.
Đã có hàng chục đường dây cá độ bóng đá.
Với số tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Bị công an các tỉnh Hà Tĩnh, Lào Cai, Bình Định.
Thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Tuy nhiên, vấn nạn đánh bạc qua mạng.
Vẫn còn nhiều tiềm ẩn khó lường.
Khi mà mới đây, một thủ đoạn tinh vi mới xuất hiện.
Đó là giả danh các cổng thông tin điện tử.
Website của các cơ quan nhà nước.
Để quảng cáo mời chào đánh bạc cá độ.
Ghi nhận của nhóm phóng viên INTV.
Giả mạo website cổng thông tin điện tử.
Tỉnh Bắc Ninh.
Hay cổng thông tin điện tử tỉnh Lai Châu.
Nguy hiểm hơn, những đối tượng này.
Còn giả mạo cả website của Bộ Công an.
Từ hình ảnh, giao diện.
Và nội dung.
Được các đối tượng thiết kế giống website thật.
Nhưng xen lẫn vào các nội dung.
Là những đường link quảng cáo.
Mời chào cá độ bóng đá.
Người dân truy cập vào những website này thì họ cũng có thể bị gọi là đính kèm những cái mã độc ở trên cái website đấy, hoặc là dẫn link những tới các cái website lừa đảo trực tuyến khác. Dữ liệu của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Cũng cho biết.
Chỉ trong tháng 6.
Hệ thống giám sát, dự đoán và ngăn chặn tấn công mạng.
Đã phát hiện hơn 1,4 triệu.
Website, đường link chứa mã độc xâm nhập vào Việt Nam.
Nhiều gấp đôi so với tháng trước.
Với các nội dung mời chào đánh bạc.
Cá độ bóng đá và lừa đảo.
Mạo danh các cái cổng thông tin của các địa phương.
Cũng là một cách để mà che đi cái sự kiểm duyệt.
Hoặc là sự để ý của người sử dụng.
Là người ta cứ nghĩ rằng đấy là các trang web chính thống.
Và có những cái banner, cái thông tin quảng cáo hợp lệ.
Thì những cái việc mà quản lý này thì hiện nay.
Công tác quản lý cái hoạt động của các doanh nghiệp.
của các đối tượng trên không gian mạng
Là chúng ta đang có những cái có lỗ hổng.
Mà các bộ ngành chưa kiểm soát hết được.
Và chính vì những cái đấy thì các đối tượng đã lợi dụng.
Về triệt để phát triển của công nghệ thông tin.
Để tổ chức các hoạt động tội phạm.
Trong đó có tội phạm đánh bạc.
Trong đó có tội phạm tín dụng đen.
Thì đấy là những cái mà.
Chúng ta người dân cũng cần phải cảnh giác cao.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Để quản lý, ngăn chặn những web giả mạo này.
Cục đã có kiến nghị với các nhà.
Cung cấp dịch vụ internet.
Ngăn chặn các trang web trên.
Tuy nhiên, về góc độ người dùng.
Người dân phải nâng cao ý thức, hiểu biết pháp luật.
Để tránh bị rơi vào bẫy của các website giả mạo.
Thưa quý vị, việc đưa chợ truyền thống hoạt động lại.
Nhằm gia tăng nguồn cung ứng hàng hóa.
Phục vụ nhu cầu của người dân tp hcm.
Là giải pháp cấp bách đang được Sở Công Thương thành phố triển khai.
Hiện nay, ba chợ đầu mối.
Một số siêu thị, cửa hàng.
Tiện lợi trên địa bàn tạm ngưng hoạt động.
Để thực hiện các biện pháp an toàn.
Trong phòng chống dịch.
Do đó, việc đưa chợ truyền thống hoạt động trở lại.
Nhằm gia tăng nguồn cung ứng hàng hóa.
Phục vụ nhu cầu của người dân thành phố.
Sở Công Thương đã hướng dẫn cụ thể.
Các quận quyện thành phố Thủ Đức.
Thực hiện các giải pháp phù hợp.
Vừa khôi phục hoạt động các chợ truyền thống.
Vừa bảo đảm an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Theo đó, các địa phương kiểm soát số lượng người vào chợ.
Thông qua việc phát phiếu, quét mã QR đến và đi.
Phân chia tần suất đi chợ của người dân.
Cụ thể đã triển khai thí điểm mô hình.
App đặt lịch đi chợ dành cho người dân.
Tại chợ Tân Chánh Hiệp, quận 12.
Mô hình tổng đài đặt lịch đi chợ thí điểm.
Tại chợ Bình Thới, quận 11.
Trên cơ sở đánh giá hiệu quả.
Tại các chợ thực hiện thí điểm.
Sẽ triển khai nhân rộng đến các chợ truyền thống.
Trên địa bàn thành phố.
Từ hôm nay, ngày 19 tháng 7.
Hệ thống tàu cao tốc đường thủy.
Trên địa bàn tp hcm.
Sẽ được chưng dụng vào mục đích.
Vận chuyển hàng hóa, lương thực, nhu yếu phẩm.
Thiết yếu từ các tỉnh thành miền Tây về thành phố.
Nhằm phục vụ nhu cầu người dân.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Tàu cao tốc này có sức chứa gần 150 hành khách.
Nay đã được tháo dỡ toàn bộ ghế ngồi.
Các chức năng khác cũng được điều chỉnh cho phù hợp.
Để sẵn sàng bảo đảm khả năng vận chuyển.
Khoảng 20 tấn hàng hóa nông sản.
Trước khi hoạt động cấp phép.
Cơ quan chuyên môn đã kiểm tra thẩm định yếu tố kỹ thuật để đảm bảo an toàn.
Chúng tôi thực hiện chỉ thị của Sở Giao thông.
Là chở rau củ quả từ Tiền Giang về thành phố Hồ Chí Minh.
Trong cái hành trình chở rau củ quả.
Chúng tôi đã khử trùng phương tiện.
Và thuyền viên anh em đã được chích ngừa và test covid.
Trong quá trình vận chuyển hàng hóa.
Chúng tôi không tiếp xúc với những người xếp dỡ hàng hóa.
Mà chúng tôi xong.
Công việc thì chúng tôi sẽ khử trùng.
Và tiếp tục chở rau củ quả.
Về thành phố Hồ Chí Minh để phục vụ bà con.
Hiện hai tàu đầu tiên trong tổng số 5 tàu.
Đã được chi cục đăng kiểm 6 Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cấp phép vận hành khai thác.
Chở lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Từ miền Tây về thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày hôm nay, ngày 19 tháng 7.
Sẽ khai thác điểm đến đầu tiên là tỉnh Tiền Giang.
Với thời gian di chuyển khoảng 2 tiếng.
Cho đến thời điểm này.
Thì chúng tôi đã.
Sẵn sàng là đưa 5 cái tàu cao tốc.
Chở khách là chuyển đổi công năng.
Để thành cái tàu.
Vận chuyển hàng hóa.
Công việc chuẩn bị thì.
Việc thứ nhất là.
Tháo dỡ toàn bộ các cái ghế hành khách.
Cách thứ hai là.
Chúng tôi đã chuẩn bị các phương tiện.
Để chằng buộc hàng hóa, ví dụ như các cái móc.
Dây và các phương án.
Để làm sao là đảm bảo an toàn.
Khi mà vận chuyển hàng hóa.
Tại vì đặc thù thì hàng hóa nó khác.
Với lại vận chuyển người.
Cho nên là phải có những phương tiện.
Mà trói buộc cho nó.
Đảm bảo an toàn trong quá trình hoạt động.
Cái thứ ba nữa là.
Chúng tôi cũng đặc biệt là thực hiện nghiêm cái.
Cái khuyến cáo mà.
5K của Bộ Y tế.
Theo đó, hàng hóa được tàu cao tốc vận chuyển.
Chủ yếu là rau củ quả thiết yếu.
Sau khi về đầu bến Bạch Đằng quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng.
Sẽ dựng lên điểm giải chiến tập trung, tiến hành phân loại.
Và dùng xe vận tải chuyển đi đến các cửa hàng.
Đang được mở tăng cường như Con Cưng.
Với hơn 1.000 điểm bán lẻ khắp thành phố.
Việc vận chuyển hàng hóa bằng đường thủy.
Sẽ giúp hàng hóa tới thành phố Hồ Chí Minh.
Nhanh hơn, thuận lợi hơn và an toàn phòng chống dịch.
So với việc di chuyển bằng đường bộ.
Ước tính hệ thống tàu cao tốc này.
Có thể cung cấp 100 tấn rau củ quả thiết yếu.
Cho các đơn vị phân phối mỗi ngày.
Cũng liên quan đến hoạt động vận tải.
Tại các tỉnh thành phía Nam khi thực hiện chỉ thị 16.
Các phương tiện chở hàng hóa thiết yếu.
Thiết bị vật tư y tế phục vụ chống dịch.
Xe chở công nhân chuyên gia.
Có thể nhận diện phương tiện sẽ được ưu tiên.
Lưu thông thông suốt 24 trên 24.
Khi đi trên các luồng xanh vận tải.
Thông tin này được Tổng cục Đường bộ.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố ngày hôm qua.
Ngày 18 tháng 7.
Thưa quý vị khán giả.
Chiều qua ngày 18 tháng 7.
Ngay sau khi thành phố Hà Nội ban hành công điện.
Về việc triển khai các biện pháp cấp bách.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên cả nước.
Đã có hiện tượng người dân đến một số siêu thị.
Cửa hàng để mua sắm.
Tích chữ hàng hóa gây thiếu hụt hàng hóa cục bộ.
Tuy nhiên, đây chỉ là hiện tượng nhỏ.
Xảy ra tại một số điểm.
Việc cung ứng hàng hóa, đặc biệt là hàng hóa thiết yếu.
Tại Hà Nội đã được các đơn vị chức năng.
Và các doanh nghiệp, các đơn vị chuẩn bị.
Sẵn sàng đáp ứng nhu cầu của người dân.
Và phục vụ công tác phòng chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Trong sáng ngày hôm nay.
Như thường ngày.
Sáng nay, bà Bùi Kim Oanh.
Đi mua sắm thực phẩm cho gia đình.
Mặc dù có nghe thông tin về việc chiều tối qua.
Xảy ra tình trạng thiếu hàng ở một số điểm.
Tuy nhiên đến siêu thị.
Các mặt hàng tại đây vẫn đầy đủ.
Theo ghi nhận, hầu hết người dân mua lương thực.
Thực phẩm nhiều hơn ngày thường.
Tuy nhiên không phải vì tâm lý hoang mang.
Giá cả thì.
Ở đây thì bình ổn giá.
Đều đều, bác hay đi mua siêu thị này.
Thì cũng bình thường.
Tôi cũng tâm lý như mọi người thôi.
Thì cũng.
giá đều đều
thì cũng muốn giá đều đều
Mua để dành thực phẩm.
Để ăn dần.
Để khỏi phải ra đường.
Ngày hôm nay tôi đến.
Cái siêu thị này thì tôi thấy.
Tất cả các mặt hàng vẫn như bình thường.
Nói chung là cũng không có gì.
Biến động mạnh.
Hiện tại các siêu thị.
Đã dự trữ tăng từ 30 đến 50%.
Lượng hàng hóa thiết yếu.
Đồng thời để lưu thông hàng hóa.
Doanh nghiệp đã bố trí đầy đủ phương tiện.
Nguồn nhân lực, sẵn sàng vận chuyển.
Điều phối hàng hóa cho người dân thành phố Hà Nội.
Các đơn vị cũng sẵn sàng mở cửa thêm giờ.
Cam kết đảm bảo đủ lượng hàng.
Phục vụ nhu cầu của người dân.
Để mà chủ động trong việc cung ứng hàng hóa.
Thì chúng tôi cũng đã.
Làm việc với các nhà cung cấp đặt hàng.
Ứng tiền cho các nhà cung cấp.
Để làm sao họ.
Giữ lại hàng hóa.
Tại kho của nhà cung cấp.
Cũng như là chúng tôi chuyển về.
Các kho trung chuyển tại Hà Nội.
Cũng như là ở các tỉnh lân cận.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã.
Có sự chuẩn bị về.
Lực lượng về vận chuyển ô tô.
Để sẵn sàng chuyển hàng từ kho.
Của công ty.
Cũng như từ nhà cung cấp đến các siêu thị.
Để phục vụ cho bà con mua sắm.
Tại các chợ truyền thống, các kiosk bán hàng hóa.
Không thiết yếu đã đóng cửa theo yêu cầu phòng chống dịch.
Theo các tiểu thương, trong sáng nay,
Nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Cũng không có sự gia tăng đột biến.
Các tiểu thương cũng cam kết không tăng.
Giá bán vào thời điểm này.
Bên cạnh đó, công tác phòng chống dịch.
Tại các chợ truyền thống cũng được đảm bảo.
Hiện tại bây giờ là ngành hàng khô cô là.
Giá cả vẫn bình ổn.
Giá vẫn như là 1-2 tháng trước thôi.
Không có gì biến động.
Phải là thực hiện là đúng theo chủ trương của nhà nước.
Và bình ổn giá cả trong những cái lúc dịch bệnh như thế này.
Tôi cũng đã triển khai.
Tất cả các phương án.
Thu dọn, dọn dẹp vệ sinh môi trường.
Và bây giờ đang là bố trí các chốt trực.
Hiện nay thì chúng tôi chỉ bố trí.
Một lối vào và hai lối ra.
Tại các lối vào chúng tôi có lực lượng kiểm soát.
Thứ nhất là về đo thân nhiệt.
Nước sát khuẩn.
Dự kiến là trong thời gian tới.
Chúng tôi cũng sẽ có các phương án phân bổ.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có 459 chợ, 28 trung tâm thương mại, 123.

hai ba trăm tám mươi hai điểm bán hàng hóa bình ổn giá
Hàng chục nghìn cửa hàng tạp hóa.
Thành phố Hà Nội cũng đã đảm bảo.
Dự trữ đầy đủ 17 nhóm hàng thiết yếu.
Đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Trong các tình huống có thể xảy ra.
Công tác điều tiết, kiểm tra.
Cũng đang được các ban ngành tích cực triển khai.
Vì vậy, người dân yên tâm.
Tránh tâm lý hoang mang, hạn chế tập trung đông người.
Đến các hệ thống phân phối.
Nhằm tránh lây nhiễm dịch bệnh.
Theo thông tin từ Sở Công Thương Hà Nội.
Hiện nay các doanh nghiệp trên địa bàn.
Đang thực hiện dự trữ hàng hóa.
Theo phương án 5, phương án dự trữ hàng cao nhất.
Của Sở Công Thương Hà Nội trong thời gian 3 tháng.
Và tăng gấp 3 lần so với tháng bình thường.
Với tổng giá trị hàng hóa.
Khoảng 194.000 tỷ đồng.
Với 15 mặt hàng thiết yếu.
Bên cạnh việc đảm bảo hàng hóa thiết yếu.
Cho người dân sẵn sàng ứng phó với dịch covid mười chín.
Hiện nay, địa bàn các phường.
Quận huyện tại thành phố Hà Nội.
Cũng đang hỗ trợ đảm bảo nhu yếu phẩm.
Cho những người dân tại các khu vực phong tỏa.
Khu vực cách ly y tế trên địa bàn.
Điểm cách ly y tế này.
Nằm trên địa bàn phường Chương Dương.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Sau khi phát hiện 7 trường hợp F0 tại đây.
Hơn 45 hộ dân với 55 nhân khẩu.
Đã thực hiện nghiêm.
Việc cách ly phòng chống dịch.
Việc cung ứng nhu yếu phẩm, thực phẩm cho người dân.
Đang được các lực lượng của phường đảm bảo hàng ngày.
Ủy ban nhân dân phường thì cũng đã tổ chức.
Các cái thành lập.
Các tổ cung ứng nhu yếu phẩm.
Từ vòng ngoài đến vòng trong.
Của các khu vực cách ly phong tỏa.
Ở vòng ngoài thì chúng tôi.
Cũng tổ chức các lực lượng.
Chuyển các cái nhu yếu phẩm.
Cần thiết cho những người dân.
Vào khu vực bên trong.
Và những người dân bên trong.
Các khu vực bị phong tỏa cách ly.
Thì chúng tôi cũng hàng ngày.
Cũng có những cái người.
Trong cái thành viên của tổ cung ứng.
Tôi cũng trực tiếp mua.
Thu mua đồ.
Nhu yếu phẩm theo cái yêu cầu của nhân dân.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Các nhu cầu của người dân.
Trong khu vực cách ly phong tỏa.
Sẽ được gửi ra cho tổ cung ứng.
Thông qua điện thoại.
Quá trình nhận chuyển hàng hóa, nhu yếu phẩm.
Cũng không có sự tiếp xúc trực tiếp.
Các nhu cầu thiết yếu của người dân.
Đều sẽ được hỗ trợ tốt nhất.
Điển hình như cái điểm cách ly.
Tại tuyến phố Hàng Mắm đây.
Thì hiện nay trong cái tuyến phố này.
Là có 10 hộ gia đình.
Thì chúng tôi là.
Trước mắt thì tổ cung ứng.
Của tại phường Lý Tổ.
Cũng đã tổ hoạt động, đã kích hoạt.
Và triển khai các công tác chuẩn bị.
Tuy nhiên nhưng mà.
Người dân vẫn chưa có một cái yêu cầu gì.
Đề nghị chính quyền hỗ trợ.
Họ vẫn chủ động được trong công tác.
Về cái nhu yếu phẩm của.
Bản thân, gia đình.
Thì có những trường hợp thì cũng.
Người nhà hoặc là mua bán online.
Thì ship hàng đến.
Thì chúng tôi đều được triển khai khử khuẩn.
Sau đó thì lực lượng tổ cung ứng.
Sẽ mang vào đến tận hộ gia đình.
Theo đúng đảm bảo.
Đúng cái 5K.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Hiện nay, thành phố Hà Nội đang chủ động.
Trong việc cung ứng hàng hóa.
Đảm bảo các nhu yếu phẩm, lương thực, thực phẩm.
Cho người dân, ngay cả người dân.
Tại các khu vực đang thực hiện việc phong tỏa, cách.
Ly y tế. Lúc này.
Mỗi người dân cần tuân thủ nghiêm ngặt khuyến cáo 5.
K, thực hiện tốt các yêu cầu phòng chống dịch.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Chuyển sang một số tin tức khác.
Sáng ngày 18 tháng 7, Cục Hải quan thành phố Đà Nẵng.
Cho biết đã chủ trì phối hợp công an.
Thành phố và các cơ quan chức năng.
Tiến hành kiểm tra khám xét lô hàng.
Từ Nam Phi trở về cập cảng Tiên Sa.
Kết quả phát hiện được một lượng lớn.
Hàng hóa nghi là sừng tê giác, xương động vật.
Hoang dã thuộc nhóm mặt hàng cấm.
Mua bán nhập khẩu.
Cụ thể từ đầu tháng 6.
Qua các biện pháp nghiệp vụ.
Cục Hải quan thành phố đã lập chuyên án đấu tranh.
Theo dõi sát hành trình vận chuyển của lô hàng.
Ngày 17 tháng 7, ngay khi cập cảng Tiên Sa.
Cục Hải quan thành phố đã chủ động.
Phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiến hành khám xét một container.
Được vận chuyển từ Nam Phi về.
Có nghi vấn hàng hóa nhập khẩu không đúng khai báo.
Thực tế khám xét đã phát hiện.
Hơn 138 kg sừng động vật.
Nghi là sừng tê giác.
Hơn 3,1 tấn xương động vật.
Nghi là xương của động vật thuộc danh mục.
Các loài động vật, thực vật hoang dã.
Quy định trong các phụ lục của công ước.
Về các loài động vật, thực vật hoang dã nguy cấp.
Cần được bảo vệ.
Tất cả hàng hóa được đóng gói và cuốn chặt bằng ni lông.
Đủ kích thước, chủng loại.
Và khai báo giấy tờ với mã hàng hóa là gỗ.
Hiện Cục Hải quan Đà Nẵng.
Đang tiến hành xác minh để điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Châu Thành, An Giang cho biết.
Trong lúc tuần tra phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn huyện, lực lượng đã phát hiện.
Bắt quả tang một đối tượng vận chuyển.
Thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tại quốc lộ 91 đoạn thuộc xã An Hòa.
Huyện Châu Thành, tổ công tác phát hiện.
đối tượng nguyễn văn sáu sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1985, trú tại ấp Phú Hòa 2, xã Bình Hòa.
Huyện Châu Thành điều khiển xe mô tô.
Biển kiểm soát 67 C một.
Chở theo hai thùng giấy.
Bên trong có chứa 300 bao thuốc lá ngoại.
Nhập lậu nhãn hiệu Hero.
Tổ công tác lập biên bản vi phạm hành chính đối với Sáu.
Tạm giữ tăng vật cùng phương tiện để tiếp tục điều tra.